Mà có thể nói là gặp chịu những cái ảnh hưởng cũng đúng.
Tại vì không chịu bất cứ một cái ảnh hưởng gì.
Bởi vì khi mà dịch Covid xảy ra.
Thì cái nhu cầu được riêng tư.
Có những trải nghiệm riêng tư lại càng tăng cao.
Và nhu cầu sở hữu du thuyền vì thế lại càng tăng cao.
Tuy nhiên thì cái ảnh hưởng ở đây là khi mà đại dịch Covid xảy ra.
Thì gần như các cái chuỗi cung ứng về trang thiết bị.
Đặc biệt là dành cho ngành xa xỉ.
Rất là khan hiếm.
Thứ hai nữa là cái vận chuyển.
Cũng bị ảnh hưởng rất là nhiều.
Thế nên là gần như là các mẫu du thuyền là.
Để tới được đến tay khách hàng.
Thì cũng phải chờ đợi lâu hơn trước đấy rất là nhiều.
Cộng đồng đang quan tâm tới du thuyền tại Việt Nam.
Có định hình được phong cách chơi du thuyền đúng chuẩn hay chưa?
Và có đặc điểm gì khác với các quốc gia?
Có nhiều năm phát triển về cái lối sống này.
Thực ra thì.
Ở Việt Nam bây giờ thì cũng chia khá là nhiều các cái lối chơi khác nhau về du thuyền.
Nó cũng phụ thuộc vào từng nhóm đối tượng khách hàng.
Ví dụ như là những khách hàng sở hữu những mẫu du thuyền bình dân.
Hoặc những mẫu tầm trung họ sẽ chơi với nhau.
Còn những khách hàng sở hữu những mẫu du thuyền hạng sang.
Thì bắt đầu có những cái xu hướng nó riêng tư nhiều hơn.
Và một cái nữa là nếu mà để nói về theo đúng tiêu chuẩn hay chưa.
Thì mình nghĩ là cũng vẫn đang bị hạn chế nhiều.
Thực ra hạn chế ở đây là về quy chuẩn về bến đỗ.
Có nghĩa là về hệ thống các cái bến đỗ ở Việt Nam.
Về cơ bản vẫn chưa đúng chuẩn để dành cho du thuyền.
Mà vẫn chỉ là dành cho những cái chiếc tàu thông dụng.
Thì ở Việt Nam hiện tại thì chỉ mới có duy nhất một bến du thuyền đúng nghĩa.
Theo tiêu chuẩn châu Âu là bến Anna Marina ở tại Nha Trang.
Là đúng nghĩa một bến du thuyền.
Mình tin rằng là chắc có nhiều khán giả sẽ rất là tò mò ở đây.
Những chiếc du thuyền nào hiện đang được cho là đắt đỏ bậc nhất đã có mặt tại Việt Nam?
Và điều gì khiến cho giá trị của nó lớn đến như vậy?
Mình xin phép được định nghĩa lại một chút.
Thì đối với những cái dòng du thuyền, siêu du thuyền.
Thì là dành cho những mẫu du thuyền có chiều dài trên 100 feet.
Tính ra là nó tương đương khoảng tầm trên 30 mét.
Thì hiện tại thì ở Việt Nam thì chưa có nhiều những cái mẫu siêu du thuyền giống như thế này.
Hiện tại thì có một mẫu 30 m, dài hơn 30 m.
Nhưng mà lại là một cái mẫu du thuyền cũ đã qua sử dụng.
Còn ở Việt Nam thì cũng đã có bắt đầu xuất hiện những cái mẫu du thuyền hạng sang.
Có những giá trị lên tới 7-8 triệu đô.
8 triệu đô.
Thì cũng là những cái mẫu mà khá là có thể gọi là xa xỉ ở thị trường Việt Nam.
Thì đối với những cái dòng du thuyền hạng sang như thế này.
Thì thực tế là rất là kén chủ nhân.
Bởi vì tất cả những cái trang thiết bị ở trên thuyền đều rất là xa xỉ.
Và tinh tế đến từng góc cạnh.
Hiện tại ở trên thế giới thì các tỷ phú ở trên thế giới.
Thì gần như là.
Cũng mong muốn sở hữu cho mình một chiếc siêu du thuyền.
Thậm chí là rất nhiều.
Trị giá hàng chục triệu đô.
Hàng trăm triệu đô.
Cũng đều có.
Và quan trọng chỉ là đến bao giờ thì sẽ có những tỷ phú ở Việt Nam, những.
Tức là chúng ta phải có nhu cầu đã. Đúng rồi.
Có một cái thông tin khá là thú vị.
Là đối với những cái mẫu siêu du thuyền.
Thì anh Dũng có thể hình dung là.
Cứ mỗi 1 mét dài.
Có thể tương đương với khoảng tầm 1 triệu đô la.
Có nghĩa là chúng ta chỉ cần tăng thêm 1 mét chiều dài của thuyền thôi.
Là cộng thêm khoảng tầm 1 triệu đô.
Và cho em hỏi thêm một câu nữa là.
Những người sở hữu dòng du thuyền hạng sang.
Thì có nhu cầu hưởng thụ nhiều hơn.
Hay là đầu tư nhiều hơn cho Việt Nam?
Đa phần bây giờ hiện tại thì.
Chỉ là hưởng thụ.
Và không có nhu cầu cho thuê.
Những cái mẫu du thuyền tầm trung và bình dân.
Thì sẽ cho thuê tốt hơn.
Đó là những xu hướng nào của ngành du thuyền trên thế giới.
sẽ tác động vào những mẫu du thuyền hạng sang
Ngành này tại Việt Nam trong tương lai ngắn hạn.
Trong khoảng tầm 2 đến 3 năm tới.
Thì theo như mình nghĩ thì vẫn là.
Xu hướng những cái mẫu du thuyền.
Mà sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Như là dầu diesel.
Là chạy bằng xăng.
Tuy nhiên thì trong những cái khoảng thời gian.
Mình nghĩ là khoảng 3 đến 5 năm tiếp theo.
Thì sẽ bắt đầu dần dần đổi sang.
Những cái mẫu du thuyền mà chạy điện.
Chạy bằng điện.
Thế nên là.
Vietjet thì cũng đã đón đầu.
Cái xu hướng đấy bằng việc là.
Năm vừa xong 2021.
Thì chúng tôi cũng đã ký.
Một cái hợp đồng phân phối.
Du thuyền điện.
Của thương hiệu Alpha Street.
Tại Việt Nam.
Và hy vọng là sắp tới sẽ dần có.
Những chủ nhân mà sở hữu những mẫu du thuyền điện.
Thì để giảm tải những cái.
Tác động của khí thải ra môi trường.
Và có thể là sau đấy.
Sau khoảng 5 năm sau đấy nữa.
Thì có thể bắt đầu.
Người ta sẽ sử dụng đến những cái.
Mẫu du thuyền mà.
Bằng cái năng lượng hydro.
Vân vân. Đó cũng chính là một cái tín hiệu khá tốt.
Để chúng ta có thể tiếp tục.
Về ngành du thuyền trong những cái giai đoạn sắp tới.
Gửi lời cảm ơn anh.
Bí mật thành công.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Tại khung giờ này tuần sau.
Xin chào và hẹn gặp lại.